Tại một số địa phương của tỉnh Lào Cai đã xuất hiện mưa rông với sức gió giật đến cấp 8, gây thiệt hại tại nhiều khu vực trong tỉnh.
Cụ thể, cơn mưa rông này đã khiến 185 nhà bị tốc mái và sập đổ hoàn toàn, hai đường dây 35 kV tại tỉnh Lào Cai bị hư hỏng.
Đây là trận rông lốc lớn nhất từ đầu năm đến nay, lại xảy ra vào ban đêm nên người dân không kịp phòng chống.
Huyện Bảo Thắng là địa phương bị thiệt hại nặng nhất với trên 132 nhà dân bị tốc mái.
10 phòng học, nhà công vụ của trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học xã Phong Niên và dãy kiosk bán hàng ở chợ của xã Phong Niên bị sập đổ hoàn toàn.
Hai đường điện 35 kV qua địa bàn huyện bị đứt dây.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện Bảo Yên, Bảo Thắng, Bắc Hà và Mường Khương đã huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ, giúp đỡ các hộ bị thiệt hại.
Đồng thời cử cán bộ thống kê thiệt hại và hướng dẫn nhân dân các biện pháp khắc phục.